Theo thông tin từ Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, bên cạnh các biện pháp ứng phó mang tính trước mắt.
Với dịch tả lợn châu Phi, Bộ đã phối hợp với các ngành chức năng vào cuộc nghiên cứu loại vaccine phòng căn bệnh này.
Theo đó, các nhóm nghiên cứu đã tiến hành phân lập được virus tả lợn này, đồng thời cung cấp vaccine thử nghiệm.
Theo báo cáo của nhóm nghiên cứu, các lô lợn thí nghiệm có tiêm vaccine và không tiêm vaccine.
Đã có những biểu hiện khác biệt về bệnh lý, virus lâm sàng, nhiệt độ cũng như mức độ tiêu tốn thức ăn.
Tổng thể, kết quả ngăn ngừa virus tả lợn châu Phi của vaccine là có triển vọng.
Hiện nay, nhóm nghiên cứu vẫn đang tiếp tục lặp lại các thí nghiệm với nhiều góc độ khác nhau.
Đồng thời triển khai kiểm nghiệm trên diện rộng để có thể đánh giá được cụ thể nhất hiệu quả của miễn dịch loại vaccine này.